Thưa quý vị, từ ngày 12 đến 13 tháng 10, được sự ủy quyền của lãnh đạo chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên đã có chuyến thăm Liên bang Nga.
Để tham dự diễn đàn quốc tế lần thứ 6 Tuần năng lượng Nga.
Trong khuôn khổ sự kiện, Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên đã gặp và làm việc.
Với Bộ trưởng Năng lượng Liên bang Nga Nikolai Shulginov và Thứ trưởng Phát triển Kinh tế Liên bang Nga Vladimir Ilichev.
Tiếp một số doanh nghiệp lớn của Liên bang Nga trong lĩnh vực kinh tế và năng lượng.
Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên và Bộ trưởng Năng lượng Liên bang Nga đã ký thỏa thuận hợp tác quan trọng giữa hai chính phủ.
Về việc tiếp tục hợp tác trong lĩnh vực thăm dò địa chất và khai thác dầu khí.
Tham dự diễn đàn quốc tế Tuần năng lượng Nga có hơn 4.000 khách mời đến từ hơn 60 quốc gia.
Đây là năm thứ hai liên tiếp, lãnh đạo chính phủ Việt Nam cử Bộ trưởng Bộ Công Thương tham dự diễn đàn.
Qua đó khẳng định năng lượng luôn là lĩnh vực hợp tác truyền thông.
Và là một trong những trụ cột của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Từ ngày 12 đến 14 tháng 10, đoàn công tác của tỉnh Yên Bái đã có chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Vandermark, Pháp.
Tỉnh Yên Bái và tỉnh Vandermark xây dựng mối quan hệ hợp tác đoàn kết và hữu nghị từ năm 1997.
Tại phiên họp.
Hai bên nhất trí tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực đầu tư và thương mại.
Quảng bá du lịch tới du khách châu Âu, phát triển nguồn nhân lực.
Hỗ trợ đưa các sản phẩm chủ lực của tỉnh Yên Bái như chè, quế, đá trắng vào thị trường Pháp nói riêng và thị trường châu Âu nói chung.
Trong thời gian tới, Yên Bái và tỉnh Vandermark sẽ tập trung phát triển hợp tác trên 3 lĩnh vực chính là.
Chuyển đổi sinh thái, quy hoạch và quản lý nước thải, chất thải đô thị và bảo vệ chăm sóc sức khỏe bà mẹ trẻ em.
Lãnh đạo hai tỉnh ký kết thỏa thuận khung hợp tác giai đoạn 2023-2028.
Đoàn công tác của tỉnh Yên Bái cũng có các cuộc làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp.
Và chính quyền thành phố Saint-Ouen-sur-Seine ở ngoại ô Paris để trao đổi về khả năng hợp tác.
Như phát triển hạ tầng giao thông đô thị, y tế, giáo dục và thể thao.
Mức độ 4. Trong những ngày tới, mưa lớn tại khu vực miền Trung vẫn diễn biến khó lường.
Người dân cần theo dõi các bản tin cảnh báo để cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình mưa lũ.